Qua công tác nghiệp vụ, đội cảnh sát kinh tế công an tp Huế phát hiện xe ô tô vận chuyển nhiều hàng hóa không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Trước đó, khoảng 15 giờ ngày 14 tháng 11, tại đường tránh quốc lộ 1A, đoạn qua xã Hương Thọ, thành phố Huế, đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Huế phát hiện xe ô tô tải do anh Lưu Luyện Anh, trú tại huyện Hưng Yên điều khiển. Trên xe chở 120 quả pháo điện, 319 bộ đồ chơi trẻ em, 315 sản phẩm mỹ phẩm các loại.
Có nhãn mát chữ nước ngoài, không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Đội cảnh sát kinh tế đã lập biên bản tạm giữ toàn bộ số hàng hóa trên.
Tại cơ quan công an, Lưu Luyện Anh cho biết số hàng hóa trên anh nhận vận chuyển từ một người chưa rõ để lấy tiền cước.
Qua công tác trinh sát đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Lâm Đồng vừa kiểm tra và phát hiện hai cơ sở vi phạm về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Theo đó, phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Lâm Đồng bất ngờ kiểm tra kho đông lạnh.
Một công ty kinh doanh thực phẩm trên địa bàn phường 8, thành phố Đà Lạt.
Phát hiện hơn 1,8 tấn thực phẩm thịt heo, bò và gà không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Ghi nhận tại hiện trường, nhiều túi thịt động vật trên đã chuyển sang màu nâu đen, có dấu hiệu hư hỏng.
Làm việc với cơ quan công an, đại diện công ty cho biết số hàng trên được nhập từ nhiều nguồn.
Do kinh doanh khó khăn, hàng hóa không chạy được nên vẫn lưu giữ tại kho.
Chiều cùng ngày, các trinh sát tiếp tục kiểm tra cơ sở kinh doanh thực phẩm đông lạnh trên địa bàn phường 3.
Thành phố Đà Lạt phát hiện 105 kg thực phẩm thịt heo và bò gà không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Phòng Cảnh sát môi trường đã tiến hành lập biên bản và tạm giữ toàn bộ số thực phẩm trên.
Để tiến hành tiêu hủy và tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Lực lượng chức năng công an tỉnh Bạc Liêu liên tiếp phát hiện ba phương tiện vận chuyển gần 350 kg tôm chứa tạp chất đi tiêu thụ.
Theo đó, vào khoảng 17 h ngày 17 tháng 11, lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ công an tỉnh Bạc Liêu.
Phối hợp với Tri cục Quản lý chất lượng nông lâm thủy sản tiến hành dừng và kiểm tra xe tải.
Do tài xế Nguyễn Xanh Em điều khiển trên tuyến Quảng Lộ Phụng Hiệp.
Qua kiểm tra lực lượng chức năng phát hiện và tạm giữ 7 thùng xốp chứa gần 140 kg tôm nguyên liệu chứa tạp chất aga.
Cùng ngày trên tuyến quốc lộ 1A, lực lượng chức năng phát hiện thêm hai xe tải.
Do hai tài xế Nguyễn Văn Bền và Đoàn Trường Giang điều khiển đang vận chuyển 210 kg tôm nguyên liệu chứa tạp chất.
Hiện các vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra và xử lý.

Ảnh hưởng đến sức khỏe con người như thực phẩm chế biến thì chúng tôi tăng cường công tác tuần tra kiểm soát và giám sát. Để đảm bảo tốt công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại qua cửa khẩu, thay vì kiểm soát hàng hóa xuất nhập khẩu bằng cách bốc dỡ thủ công như trước đây, Cục Hải quan Lào Cai đã đưa máy soi container vào hoạt động, đáp ứng yêu cầu chuẩn hóa các thủ tục thông quan hàng hóa, góp phần thực hiện hiệu quả việc cải cách, hiện đại hóa công tác kiểm tra hải quan, tạo thuận.
Lợi tối đa cho hoạt động xuất nhập khẩu và kiểm soát hàng hóa. Đối với những xe container to, khổ lớn và lô hàng cồng kềnh thì cái thời gian và số nguồn nhân lực để tiến hành kiểm tra hàng hóa của cơ quan hải quan cũng rất là lớn.
Và cái thời gian để tiến hành kiểm tra thực tế hàng hóa kéo dài.
Dẫn đến là cái sự phát sinh cái chi phí và những cái thủ tục mà nó sẽ gây phiền hà, gây khó khăn cho doanh nghiệp.
Thì cái hệ thống máy soi container di động này thì nó sẽ hỗ trợ công tác kiểm tra hàng hóa xuất nhập khẩu bằng máy soi.
Thời gian soi chiếu chỉ mất có 1 phút và trên cơ sở đó thì cái hình ảnh soi chiếu nó tương đối rõ ràng.
Qua đó có thể đánh giá được cái mức độ tuân thủ doanh nghiệp trong quá trình khai báo làm thủ tục hải quan.
Nhằm kịp thời phát hiện, bắt giữ, xử lý hành vi vi phạm, đặc biệt các mặt hàng tiêu dùng thiết yếu trong dịp Tết Nguyên đán như bia rượu, bánh kẹo và thuốc lá.
Tiếp theo sau đây xin mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật có trong 24 giờ qua. Ngày 15.